Điểm chuẩn đại học năm 2020 tăng là điều có thể đoán định ngay sau khi kết thúc kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Tuy nhiên, việc điểm chuẩn chính thức mới được các trường công bố với mức tăng cao hơn nhiều so với dự đoán.
Cũng khiến cho nhiều thí sinh, thậm chí là các trường bất ngờ.
Là trường tốt đầu cùng với mức điểm trung bình cao nên dự kiến điểm chuẩn của Đại học Quốc gia Hà Nội sẽ tăng từ 1 đến 3 điểm.
Tuy nhiên, khi mức điểm chuẩn chính thức vừa công bố thì cũng khiến lãnh đạo trường không khỏi bất ngờ.
Theo đó, mức tăng trung bình các ngành là 3 đến 4 điểm, thậm chí có ngành tăng tới gần 6 điểm so với năm trước.
Cá biệt, ngành Hàn Quốc học thì đạt tới ngưỡng điểm chuẩn tuyệt đối là 30 trên 30. Tôi cũng rất là bất ngờ, rất nhiều các thầy cô giáo bất ngờ và nếu có thể nói là choáng, đấy, bởi vì không ngờ điểm năm nay cao quá. Nhưng chúng tôi cũng rất là mừng bởi vì thứ nhất là rõ ràng là trong những năm vừa rồi thì Đại học Quốc gia Hà Nội đã mở rất nhiều ngành mới. Đấy, trong đó có ngành Hàn Quốc học và những ngành khác. Đấy, thì có thể nói là những ngành mới.
Cũng lấy đa số kết quả thi tốt nghiệp để xét tuyển nên mức điểm chuẩn của Đại học Y Hà Nội tăng đáng kể so với năm ngoái.
Trong đó, khoa thấp nhất là 2 điểm và cao nhất là 3,35 điểm.
Để đỗ vào y đa khoa với mức 28,9 điểm thì thí sinh phải đạt ít nhất 9,7 điểm một môn. Năng lực của sinh viên.
Tôi nghĩ là nó cũng không phải là cái gì đó nó quá khác biệt.
Bởi lẽ rằng là cái phổ điểm.
Nó đều cao như vậy.
Năm nay điểm trung bình là 23 điểm.
Đúng là có những thí sinh mà 28 điểm thì chưa đỗ vào cái ngành y khoa.
Tuy nhiên thì còn rất nhiều ngành khác.
Nếu mà thí sinh đăng ký thì thí sinh hoàn toàn có thể trúng tuyển.
Trái ngược với xu thế tăng mạnh các trường top trên.
Thị trường top giữa lại tăng khá ít, trung bình từ 1 đến 2 điểm tùy theo từng ngành.
Do đa dạng hóa phương thức tuyển sinh bằng nhiều hình thức khác nhau.
Cùng với sự chủ động tuyển bằng nhiều đợt.
Nên đến nay, nhiều trường đã gần tuyển đủ chỉ tiêu.
Một số ngành hiện nay chúng tôi đang tuyển rất là tốt.
Ví dụ như là những ngành khối sức khỏe cũng rất là đang rất là nóng.
Những ngành về khối ngôn ngữ đang rất là nóng.
Ngành khối công nghệ thông tin, quản trị kinh doanh.
Đó là những ngành mà hiện nay là thu hút rất là cao số lượng thí sinh.
Và chúng tôi cũng đã dự kiến là sau cái đợt tuyển sinh lần thứ hai này.
Thì nhà trường sẽ đạt đủ chỉ tiêu của năm.
Điểm chuẩn tăng.
Cao hơn so với năm trước là xu thế tất yếu phù hợp với mục tiêu của kỳ thi tốt nghiệp năm nay.
Tuy nhiên với mức tăng nhiều ngành rất cao.
Thậm chí đột biến thì cũng dễ trở thành áp lực với các em thí sinh của những năm sau.
Thực tế này cũng cần được cân nhắc, điều chỉnh khi ra đề.
Hoặc phải thay đổi phương thức xét tuyển của các trường trong mùa tuyển sinh năm tới.